Trưa nay 13 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính trực tiếp tới thị sát hiện trường vụ cháy chung cư mini đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Cùng đi có Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hiện trường, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt ngay sau khi nhận được thông tin, khẩn trương triển khai công tác chữa cháy, khắc phục hậu quả.
Ông cũng cảm ơn người dân trong khu vực đã tích cực tham gia chữa cháy, khắc phục hậu quả, cứu chữa, hỗ trợ những người gặp nạn.
Với các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn, người đứng đầu chính phủ yêu cầu các cơ quan hỗ trợ kịp thời về kinh tế cũng như tinh thần.
Thủ tướng yêu cầu nghiên cứu, hoàn thiện các quy định, quy chế phòng cháy chữa cháy với trung cư mini, khu vực đông dân cư nhưng đường giao thông chật hẹp.
Bên cạnh đó cũng cần tăng cường tuyên truyền, giáo dục người dân về công tác phòng cháy chữa cháy và kỹ năng ứng phó cháy nổ, kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra sự cố.
Thành phố cho kiểm tra lại. Không phải là vì chỉ có sự kiện này mới kiểm tra, thực ra thì mình vẫn làm.
Và vừa qua mình làm rất quyết liệt, rồi Quốc hội cũng ủng hộ để mình làm tất cả các cái việc vừa qua.
Tất nhiên là có những cái mình làm nó cũng chưa sát với thực tế thì mình điều chỉnh.
Còn những cái gì mà nguyên tắc để mà khi có.
Sự cố xảy ra thì là phải làm.
Có anh Phương là phó chủ tịch Quốc hội đây này, đúng không? Có anh Long rồi có Tiến.
Này. Rồi các anh em ở đây nữa thì đấy phải tuyên truyền, phải cố gắng là cái tuyên truyền cho người dân về cái kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Thì qua mỗi cái vụ việc này thì mình lại phải rút kinh nghiệm, mình tuyên truyền thế nào, mình phòng cháy chữa cháy thế nào.
Rồi mình xử lý các cái sự cố khi nó xảy ra thế nào.
Và sau cái sự cố thì là.
Cháy hết cả.
Lãnh đạo Chính phủ giao Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Nhấn mạnh việc làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Mặt khác, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an và lãnh đạo các địa phương thường xuyên kiểm tra.
Giả soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, nhất là các trung cư mini.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm.
Tiếp đó, Thủ tướng đã tới Bệnh viện Bạch Mai kiểm tra công tác cứu chữa những người gặp nạn.
Động viên các y bác sĩ đang làm nhiệm vụ.
Thủ tướng mong các y bác sĩ làm hết sức mình để cứu chữa các nạn nhân.
Quan tâm, động viên tinh thần các nạn nhân và người nhà.
Theo Công an thành phố Hà Nội, hơn 100 người bị.
Kẹt tại đám cháy đã được giải thoát, xảy ra tại ngõ 29 Khương Hạ, phường Khương Đình, Hà Nội.
Đến thời điểm hiện tại thì xác định ít nhất 30 người đã tử vong.
Đây được coi là một trong những vụ cháy thương như tâm nhất từ trước tới nay.
Sau khi nhận được thông tin, hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt ở hiện trường.
Kịp thời tổ chức các phương án chữa cháy và cứu nạn.
Người dân, nhân viên y tế và các lực lượng cứu hộ cũng đã liên tục.

Để tìm kiếm, cứu nạn các nạn nhân trong vụ cháy chung cư mini.
Với sự kịp thời, tính mạng người dân là trên hết.
Những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã cố gắng từng giây, từng phút với mục đích cứu người bị nạn.
Đã cứu được hàng chục người ra khỏi hiện trường.
Vụ cháy, các nạn nhân đã kịp thời được đưa đến cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn.
Theo thông tin ghi nhận, đa số các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng bị ngạt khói, một số nạn nhân bị chấn thương do nhảy từ tầng cao xuống đất.
Theo thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện tiếp nhận tổng số 26 nạn nhân trong vụ cháy được chuyển tới.
Trong đó có hai nạn nhân đã tử vong trên đường vận chuyển.
Hiện bệnh viện đang cấp cứu điều trị cho 24 nạn nhân.
Các bệnh nhân được điều trị tại các đơn vị cấp cứu A9 chống độc nhi khoa, hồi sức tích cực. Tôi nhận định ở đây có thể còn xuất hiện các.
Tổn thương kèm theo và sau này ví dụ như là những cái chấn thương kín và sau này bệnh nhân mới bộc lộ. Do vậy thì bệnh viện đang rà soát từng bệnh nhân với các bác sĩ chuyên khoa sâu, rà soát từng bệnh nhân, khám, chiếu chụp một cách chi tiết để chẩn đoán, để tránh bỏ sót các cái tổn thương trên từng bệnh nhân một, và như vậy thì sẽ đảm bảo làm sao mà người bệnh được cấp cứu điều trị một cách tốt nhất.
Còn tại Trung tâm Nhi khoa Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận 7 bệnh nhân.
Trong đó bệnh nhân nhỏ nhất là 8 tháng tuổi, lớn nhất là 10 tuổi.
Trong số 7 cháu thì có một cháu 2 tuổi ngoài bị ngạt khí còn có tổn thương phần mềm tại chân.
Trung tâm đang phối hợp với bác sĩ chuyên khoa tâm thần hỗ trợ nhằm ổn định tâm lý cho các cháu.
Còn tại Bệnh viện Đại học Y đã có 4 bệnh nhân được ra viện.
Một bệnh nhân tổn thương đa chấn thương đang được cấp cứu và phẫu thuật.
Một bệnh nhân nhẹ đang hồi phục và tiếp tục theo dõi.
Sau khi hội chẩn các đa chuyên khoa thì chúng tôi đã ngay lập tức bố trí cái kíp phẫu thuật để xử trí kịp thời, mổ phẫu thuật cấp cứu cái chấn thương cột sống cho người bệnh. Hiện nay thì cái kíp mà phẫu thuật cột sống chúng tôi cũng đã xử lý xong cho bệnh nhân và đang làm cái kíp phẫu thuật xử lý các cái vết thương ở tay cũng như là kết hợp xương của người bệnh. Về tiên lượng thì với bệnh nhân đó thì về cơ bản khi bệnh nhân vào viện với chúng tôi thì là vẫn còn tỉnh táo.
Cho nên là chúng tôi cũng khai thác được cái thông tin của người bệnh.
Cơ bản thì tất cả các tổn thương cũng đã được xử lý một cách tương đối là ổn định.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh đã chỉ đạo các bệnh viện tiếp nhận nạn nhân trong vụ cháy.
Phải trực chuyên môn theo dõi sát người bị nạn đã tiếp nhận cấp cứu.
Tập trung mọi nguồn lực huy động các thầy thuốc giỏi, bảo đảm đủ thuốc, phương tiện.
Trang thiết bị cấp cứu, xử trí, cứu chữa người bị nạn, cung cấp dinh dưỡng đầy đủ.
Nhằm đảm bảo việc cứu chữa được kịp thời và có hiệu quả cao nhất.
Ngay trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội lại tiếp tục xảy ra một vụ cháy.
Công an thành phố Hà Nội đã phải huy động 3 xe chữa cháy với hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Để tham gia dập lửa vụ cháy nhà ở số 45 phố Lý Nam Đế, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Vào khoảng 14 h 15 chiều ngày hôm nay.
Ngôi nhà số 45 phố Lý Nam Đế, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội bất ngờ bốc cháy.
Nhận được tin báo của người dân, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Đã huy động 3 xe chữa cháy với hàng chục cán bộ tới hiện trường tham gia chữa cháy.
Thông tin ban đầu, vụ cháy nhà nhiều khả năng là do chập điện.
Thưa quý vị, những ngày qua ở một số địa phương khu vực Bắc Bộ đã xảy ra mưa lớn.
với tổng lượng mưa từ 100 đến 200 mm.
Vào đêm qua 12 tháng 9 đã xảy ra lũ ống lũ quét tại Lào Cai.
Theo thống kê, đến thời điểm hiện tại đã có 10 người chết và mất tích.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 797 về việc tập trung khắc phục.
Hậu quả lũ quét tại Lào Cai và chủ động ứng phó với mưa lũ ở miền núi Trung du Bắc Bộ.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân các gia đình có người bị nạn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Tỉnh Lào Cai tập trung huy động lực lượng, tập trung tìm kiếm những người còn đang mất tích.
Cứu chữa người bị thương, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là những gia đình có người bị nạn, hộ bị mất nhà cửa, hộ nghèo, khó khăn.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chủ động chỉ đạo, triển khai công tác ứng phó kịp thời.
Hiệu quả nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Trong đó tiếp tục tổ chức giả soát, di rời, sơ tán ngay người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Nhất là có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập sâu.
Bố trí lực lượng kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu.
Nước chảy xiết, khu vực sạt lở hoặc có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Không cho người và phương tiện qua lại nếu không bảo đảm an toàn.
Huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả thiên tai.
Khôi phục sản xuất, ổn định đời sống sau thiên tai.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức dự báo, cảnh báo mưa lũ, sạt lở đất, lũ quét.
Cung cấp đầy đủ, kịp thời thông tin dự báo, cảnh báo cho các cơ quan chức năng theo đúng quy định.
Để phục vụ công tác chỉ đạo, ứng phó kịp thời, hiệu quả.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo hướng dẫn công tác tổ chức giao thông và bảo đảm an toàn giao thông.
Tại các khu vực bị ảnh hưởng bởi mưa lũ, kịp thời khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt.
Nhất là trên các trục giao thông chính.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương theo chức năng quản lý nhà nước được giao.
Phối hợp địa phương chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hồ đập, không để xảy ra lũ nhân tạo, lũ quét do ảnh hưởng của hồ đập.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn và các bộ Quốc phòng, Công an.
Chủ động chỉ đạo, hỗ trợ các địa phương triển khai công tác ứng phó, tìm kiếm, cứu nạn, bảo đảm kịp thời, hiệu quả khi có yêu cầu. 6.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai theo dõi chặt chẽ tình hình thiên tai.
Chủ động chỉ đạo, kiểm tra, đôn đốc các địa phương triển khai công tác phòng chống, khắc phục hậu quả, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Trong hai ngày 11 và 12 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Đình Anh Quốc.
Chú xã Đại Quang, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam và 11 đồng phạm với tổng khung hình phạt 96 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 5 tháng 2 năm 2022 tại xã Đại Cường, huyện Đại Lộc, Trần Đình Anh Quốc và Nguyễn Thành Long xảy ra mâu thuẫn.
Quốc đã cùng 11 đối tượng khác cùng chú huyện Đại Lộc cầm theo dao tự chế và chai thủy tinh.
Đến khoảng 23 h 40 phút cùng ngày, Quốc cùng các đối tượng dùng hung khí tấn công anh Long cùng nhóm người bạn.
Trong đó Nguyễn Văn Vương bị các đối tượng chém vào vai.
Gây thương tích. Vương đã nhảy xuống mương thoát nước bằng bê tông và dẫn đến tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Đình Anh Quốc 14 năm tù giam.
Các đối tượng còn lại từ 3 đến 14 năm tù giam về tội giết người.
Tổng hợp hình phạt 96 năm tù giam.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tuyên phạt.
Bị cáo Lê Thanh Hùng sinh năm 1994, 18 tháng tù và Lê Phước Hải sinh năm 1990, 12 tháng tù.
Về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Cả hai cùng trú tại xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng vào tháng 11 năm 2022, Hùng nhận cất giữ hộ một khẩu súng cùng với 9 viên đạn cho một người bạn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vào sáng ngày 4 tháng 12 năm 2022, Hùng mang khẩu súng và đạn đến nhà nhờ Hải cất hộ.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, Hùng điện thoại rủ Hải đi kiếm chỗ để sử dụng ma túy và yêu cầu Hải mang theo súng vừa gửi cho Hải lúc sáng.
Sau đó Hải lấy khẩu súng và 9 viên đạn bỏ vào túi áo khoác rồi cùng Hùng đi xe máy đến một sảnh khách sạn để sử dụng ma túy.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra, phát hiện bắt quả tang Hùng đang cất giấu ma túy trong người, còn Hải cất giấu một khẩu súng và 9 viên đạn trong áo.
Hùng bị công an thành phố Rạch Giá bắt giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kết quả trưng cầu giám định khẩu súng là vũ khí quân dụng.
Sau đó Hùng và Hải tiếp tục bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, trước đó Hùng đã bị tòa án thành phố Rạch Giá xét xử và tuyên phạt 6 năm tù.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Thưa quý vị, vào ngày 12 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí để tiếp tục điều tra và làm rõ các sai phạm trong quá trình thực hiện cổ phần hóa của Tổng công ty Tín Nghĩa.
Trước đó vào ngày 6 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch, là công ty con có 51,52% vốn điều lệ của Tổng công ty Tín Nghĩa.

Điều tra Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định khởi tố và tạm giam đối với Hoàng Đức Nhu, trú tại tỉnh Lào Cai về hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng. Cụ thể, từ tháng 10 năm 2022, Nhu sử dụng tài khoản Facebook tên Đức Nhu để tham gia nhóm Facebook có tên tài khoản ngân hàng A.
Đăng tải các bài viết với nội dung liên quan đến việc trao đổi mua bán thông tin tài khoản ngân hàng của người khác.
Nhu đã sử dụng tài khoản Facebook, Zalo, Telegram tên Đức Nhu để liên hệ và nhắn tin với các đối tượng khác.
Nhằm thực hiện hành vi tra soát thông tin tài khoản ngân hàng của bị hại rồi bán lại để thu lợi bất chính.
Bước đầu Nhu khai nhận đã thu thập trao đổi mua bán thông tin cá nhân của 212 tài khoản ngân hàng.
Ngoài ra, Nhu còn thu thập thông tin cá nhân của người khác rồi gửi cho các đối tượng có quan hệ cộng tác với nhân viên ngân hàng.
Để mở nhiều tài khoản bán lại thu lợi bất chính.
Thưa quý vị, hiện nay hình thức thanh toán sử dụng mã QR đang tăng lên nhanh chóng.
Và theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước, hoạt động thanh toán qua phương thức QR code trong 5 tháng đầu năm nay.
Đã tăng trưởng đạt tới 151,14% về số lượng và tăng 30,41% về giá trị thanh toán so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên thì các cơ quan chức năng cũng đang đưa ra cảnh báo tới người dân.
Là cần phải cẩn trọng khi quét mã QR, đặc biệt là cảnh giác với các mã QR được dán hoặc chia sẻ.
Ở những nơi công cộng hoặc gửi qua mạng xã hội và email.
Với những người lớn tuổi như ông Vũ Quốc Khoa, hình thức thanh toán sử dụng mã QR thật sự thuận tiện.
Chỉ cần dùng chiếc điện thoại thông minh quét mã QR và nhập số tiền, ông Khoa đã hoàn tất việc thanh toán.
Mà không phải mất thời gian cung cấp các thông tin như chủ tài khoản, số tài khoản.
Nhưng nhanh chóng cũng đi kèm nguy cơ.
Vì vậy ông Khoa luôn cẩn thận trong mọi giao dịch.
Trước khi chúng tôi quét mã khi mua hàng, chúng tôi phải kiểm tra kỹ số tài khoản và cái tên.
Trước khi chúng tôi giao dịch, đó là một cái phòng vệ tốt nhất.
Bởi vì tất cả các cái mã mà nó không xác định được cái tài khoản, cái tên người dùng.
Dễ đưa chúng ta đến một cái website giả mạo ngân hàng.
Theo các chuyên gia, mã QR có thể được chèn trực tiếp vào email, tin nhắn.
Mà không bị các bộ lọc chặn lại.
Nên dễ dàng tiếp cận người dùng.
Vừa qua, một số ngân hàng đã phát đi cảnh báo về tình trạng lừa đảo thông qua mã QR.
Theo đó, các đối tượng thực hiện việc kết bạn qua mạng xã hội và gửi mã QR cho người dùng.
Sau khi quét, người dùng có thể bị chiếm tài khoản thông qua các website giả mạo dẫn từ mã QR này.
Cái mã QR đấy thì nó lại là một cái mã trung gian để tin tặc có thể lừa đảo.
Khi mà tin tặc lừa gửi những cái mã QR đấy hoặc là người dùng họ quét vào những cái mã QR đấy.
Và nó hiện ra những cái đường link.
Web độc hại này hoặc là những cái đường link mà yêu cầu khách hàng phải nhập các cái thông tin tài khoản vào.
Thì rất có khả năng là tội phạm sẽ sử dụng qua những cái thông tin đó.
Để lấy cắp các dữ liệu, ví dụ lấy cắp thông tin cá nhân, lấy cắp thông tin tài khoản ngân hàng, OTP, vân vân.
Bên cạnh đó, hiện nay cũng đã xuất hiện tình trạng một số cửa hàng tiện lợi.
Hoặc các hộ kinh doanh nhỏ lẻ bị các đối tượng tráo đổi mã qr.
Từ đó chiếm đoạt tiền chuyển khoản của người dùng.
Do đó, người dân cần hết sức thận trọng khi tiến hành giao dịch thông qua quét mã QR.
Người dân khi mà sử dụng các cái mã QR hoặc là quét các mã QR.
Thì thường cần phải kiểm tra lại một lần nữa các cái thông tin.
Nếu mà cái thông tin mà để chuyển khoản thì cần phải kiểm tra lại với cả cái người mà nhận.
Để xem là cái QR đấy có đúng là cái thông tin tài khoản đấy của người nhận hay không.
Thứ hai nữa là nếu mà phải truy cập vào những cái đường link.
Thì phải kiểm tra xem là những cái link đấy là những cái link mà có phải đến từ những cái tổ chức uy tín hay không.
Kiểm định về bảo mật hay chưa.
Và những cái đường link đấy khi mà họ cung cấp các thông tin.
Thì tuyệt đối tránh cung cấp các thông tin về ví dụ như là mật khẩu.
Hoặc là của những cái tài khoản, ví dụ như tài khoản ngân hàng hoặc tài khoản mạng xã hội.
Đối với các cơ quan đơn vị tổ chức mà cung cấp các mã.
Thì cũng cần phải lưu ý một số các cái vấn đề sau.
Cái thứ nhất là cần phải cảnh báo tuyên truyền đối với người dùng.
Giống như cái cách mà các cái ngân hàng trong thời gian vừa qua.
Cũng đã phát đi các cảnh báo tới người dùng.
Thứ hai là đồng thời đưa ra các giải pháp xác minh.
Các giao dịch có dấu hiệu bất thường.
Thực ra thì các giao dịch bất thường thì các ngân hàng thì người ta cũng có các biện pháp kỹ thuật.
Để kiểm soát được cái vấn đề này.
Và đồng thời thường xuyên kiểm tra các mã dán tại các điểm công cộng.
Xu thế thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong đó có phương thức quét mã QR đang ngày càng phát triển.
Và thể hiện được thế mạnh cũng như tính tiện lợi trong các giao dịch.
Đặc biệt là giao dịch trực tuyến.
Xong để tránh trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo, người.
Cần nâng cao cảnh giác và tăng cường các phương thức bảo vệ tài khoản cá nhân của chính mình.